Nhằm chia sẻ những khó khăn cho đồng bào bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, sáng nay ngày 6 tháng 8.
Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an đã trao tặng tới tay người dân phường Long Trường.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh 15 tấn gạo và 300 thùng mì tôm.
Và những món quà như thế này đã đem lại niềm vui cho bà con.
Từ khi dịch lần thứ tư tại tp hcm bùng phát và kéo dài, gia đình bà Võ Thị Năm.
Cũng giống với nhiều gia đình khác, không có thu nhập từ việc buôn bán nhỏ.
Chạy xe ôm, tạm nghỉ việc đã khiến gia đình không có nguồn thu.
Các chi phí sinh hoạt ăn uống và chi tiêu đều e dè để mong qua dịch.
Món quà như thế này trao đến tay khiến bà rất phấn khởi.
Gia đình nhiều người không có đi làm được.
Trong gia đình thì có người là chạy Honda ôm, rồi có người là phụ giúp việc nhà.
Rồi những cái buôn bán nhỏ lẻ đó thì gia đình bị ảnh hưởng rất nhiều.
Hôm nay được Cục Hậu cần gửi cho những phần quà.
Đến cho những người dân kịp thời như thế này thì tôi rất là vui mừng và rất là hân hoan.
Cũng như là có lời cảm ơn đến Cục Hậu cần cũng như là Mạnh Thường Quân đã hỗ trợ những phần quà.
Trong cái thời gian khó khăn, ý nghĩa của nó lớn lắm.
Vì được cái phần quà này để có sống trong gia đình.
Để đảm bảo tránh tập trung đông người.
Nên để trao hết 300 thùng mì tôm và 15 tấn gạo tới tay người dân nghèo.
Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Long Trường.
Tổ chức trao tặng theo lịch hẹn nhằm đảm bảo quy định 5K.
Tinh thần là lá lành đùm lá rách.
Thì của ít lòng nhiều.
Thì mong bà con là sớm vượt qua cái đại dịch này và đợt dịch này.
Góp phần cùng với thành phố cũng như cả nước.
Để sớm mà mong sao là cái chung tay cùng với cả nước.
Để mà sớm dập được.
Cái đại dịch này và vượt qua những cái khó khăn.
Việc quan tâm hỗ trợ này đã tạo điều kiện góp phần rất là lớn.
Giúp cho địa phương chăm lo cho rất là nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Bị bệnh ảnh hưởng bởi đại dịch Covid trên địa bàn phường.
Cho nên lãnh đạo địa phương, bà con nhân dân trên địa bàn phường.
Rất là trân trọng cảm ơn sự quan tâm của Cục Hậu cần.
Với tinh thần chiến sĩ công an.
Nhân dân vì nhân dân phục vụ nói chung.
Và luôn đi trước về sau của Cục Hậu cần nói riêng.
Lực lượng chiến sĩ công an hậu cần luôn sẵn sàng lắng nghe.
Chia sẻ với người dân để từ đó có những hỗ trợ kịp thời.
Nhất là với người nghèo, kém may mắn, người già, trẻ em.
Và những người có hoàn cảnh đặc biệt.